Với mong muốn đem lại nhiều nụ cười mới cho trẻ em trên toàn quốc, từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 9 tại Hà Nội.
Tổ chức Operation Smile Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba tổ chức chương trình phẫu thuật nhân đạo.
Dành cho các bệnh nhi mang dị tật khe hở môi hàm ếch.
Đây là chuỗi hoạt động nhân đạo nhằm giúp đỡ những gia đình có con em bị các dị tật bẩm sinh nhưng chưa có điều kiện điều trị.
Khe hở môi, hở hàm ếch là một trong những dị tật phổ biến nhất đối với trẻ sơ sinh tại Việt Nam.
Với tỷ lệ trẻ sinh ra mang dị tật là 1 trên 700.
Trẻ em sinh ra với dị tật hở môi, hàm ếch có nguy cơ tử vong trước 1 tuổi cao gấp 2 lần so với trẻ bình thường.
Không những vậy, các em còn gặp phải nhiều vấn đề về hô hấp, răng miệng cũng như gặp khó khăn trong việc phát âm và sinh hoạt hàng ngày.
Với con số khoảng 3.000 trẻ em sinh ra với dị tật bẩm sinh hàng năm.
Vẫn còn rất nhiều trẻ em không có điều kiện để tiếp cận với các dịch vụ khám và điều trị miễn phí.
Hoạt động tại Việt Nam từ năm 1989, trong suốt 28 năm qua.
Open Ocean Smile Việt Nam đã khám và phẫu thuật miễn phí cho hơn 41.000 trẻ em mang dị tật bẩm sinh trên khuôn mặt.
Bệnh viện Nam Cuba nói riêng và Hội Phẫu thuật Nụ cười.
Nói chung thì.
Đã phẫu thuật rất nhiều ca và từ nhiều năm nay, từ năm 1989 đến nay rồi.
Chúng tôi đồng hành hơn 30 năm đối với phẫu thuật nụ cười. Thì.
Chúng tôi coi như đây là một cái sứ mệnh mà xã hội hoặc là cái tự mình mang vác để làm cái nhiệm vụ là phục hồi các cái nụ cười cho các cháu.
Để các cháu đẹp hơn và gia đình có cái niềm vui và xã hội cũng có niềm vui.
Bởi vì thực tế đây là cái nguồn lao động trong tương lai mà có đầy đủ các cái thể chất, tinh thần và trí tuệ.
Đa số các bệnh nhi được phẫu thuật đều đến từ các tỉnh miền núi phía Bắc và có hoàn cảnh khó khăn.
Toàn bộ kinh phí cho đợt phẫu thuật này, từ việc đi lại và ăn ở của các em cùng người nhà đều được chương trình tài trợ.
Nếu mà không có chương trình này thì gia đình cháu thì không đủ điều kiện.
Gia đình cháu là bây giờ hộ nghèo nên là tôi mong là gia đình bên chương trình là cố gắng tạo điều kiện giúp đỡ cháu.
Để cho cháu được như mọi trẻ em khác.
Bị bệnh tật như thế, đi học thì.
Khó khăn rất là thưa cô, chưa có tiền để phẫu thuật.
Nhờ có chương trình hôm nay, phẫu thuật miễn phí, cảm thấy rất vui.
Các gia đình có thể đăng ký tham gia chương trình phẫu thuật qua đường dây nóng của Open Ocean Smile Việt Nam.
Hoặc trực tiếp đưa đến Bệnh viện Việt Nam Cuba tại Hà Nội để được khám, tư vấn điều trị và phẫu thuật.